Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 tại nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ thì việc người dân hạn chế tới những nơi đông người như là siêu thị, chợ dân sinh để phòng chống dịch đã khiến cho những kênh bán lẻ này sụt giảm doanh số đáng kể.
Tuy nhiên, với một số kênh bán lẻ hiện đại như mua sắm online hay bán lẻ qua truyền hình, đây lại là thời điểm tăng doanh số đáng kể.
Đây là quang cảnh ảm đạm tại trung tâm mua sắm Saigon Square, một trong những trung tâm mua sắm sầm uất bậc nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.